Vi phạm quy định về bồi thường tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Ba đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái khởi tố bắt tạm giam.
Các bị can bao gồm Trần Thị Thanh Lịch, Nguyễn Minh Ngọc, nguyên cán bộ hợp đồng văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Yên Bái.
Đinh Quang Vinh, công chức địa chính Ủy ban nhân dân xã Tân Thịnh, thành phố Yên Bái.
Căn cứ kết quả điều tra vụ án đã xác định Đinh Quang Vinh và Nguyễn Minh Ngọc lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Câu kết với Trần Thị Thanh Lịch lập khống hồ sơ tài liệu liên quan đến tài sản trên đất bị thu hồi.
Nhằm chiếm đoạt tiền bồi thường của nhà nước hơn 500 triệu đồng.